Thưa quý vị, vào sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đã thực hiện lệnh bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với ông Nguyễn Quốc Sử, sinh năm 1972, giám đốc Trung tâm Đăng kiểm Kiên Giang 68.01S về tội nhận hối lộ.
Ông Sử bị bắt tạm giam được cho là liên quan đến vụ sai phạm của thuộc cấp là Đặng Phi Long.
Đăng kiểm viên của trung tâm đăng kiểm 6801S, nơi ông Sử đang làm giám đốc.
Long là người trực tiếp thẩm định hồ sơ đăng kiểm xe cơ giới đường bộ đối với xe cải tạo có thiết kế và miễn thiết kế.
Trước đó vào ngày 8 tháng 11 năm 2023, Long đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang.
Thực hiện lệnh bắt tạm giam cùng với hai người khác về tội giả mạo trong công tác.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án, đến nay xác định Nguyễn Quốc Sử lạm dụng chức vụ quyền hạn được giao.
Có hành vi nhận hối lộ số tiền hơn 28 triệu đồng để chỉ đạo cấp dưới làm khống 32 hồ sơ nghiệm thu sau cải tạo.
Cấp 32 giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường và thống nhất cho kiểm định 32 phương tiện ô tô tập lái.
Có lắp đặt thẳng phục vụ giảng dạy đào tạo sát hạch lái xe trái quy định của pháp luật.
Lên mạng xã hội đăng tải nhiều nội dung hỗ trợ đăng ký giấy phép lái xe, đăng ký nâng hạng giấy phép lái xe rồi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng là Lâm Thạnh Di, trú tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang, vừa bị công an tỉnh Bắc Kạn bắt giữ.
Trước đó vào khoảng tháng 9 năm 2023, một người dân trú tại tiểu khu Đèo Gió, thị trấn Vân Tùng, huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn.
Có nhu cầu học bằng lái ô tô hạng FC.
Trong quá trình tìm hiểu trên mạng xã hội Facebook, thấy tài khoản mang tên Trần Việt Hoài.
Đăng tải nhiều nội dung hỗ trợ đăng ký giấy phép lái xe.
Đăng ký thi nâng hạng giấy phép lái xe DEFC nên anh này đã liên hệ kết bạn qua Zalo theo hướng dẫn của chủ tài khoản Facebook này.
Sau một thời gian trao đổi thống nhất giữa hai bên về việc cam kết nhận hồ sơ học nâng hạng bằng lái xe FC với số tiền phải nộp là 15,5 triệu đồng.
Sau khi người này chuyển số tiền theo hướng dẫn của tài khoản Facebook Trần Việt Hoài.
Thì đối tượng đưa ra nhiều lý do không đúng với thỏa thuận trước đó, đồng thời chặn mọi liên lạc để chiếm đoạt số tiền trên.
Tại cơ quan công an, Di đã khai nhận về hành vi phạm tội của mình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự ba đối tượng là Huỳnh Quốc Hùng 44 tuổi, Lê Thị Minh Phượng 29 tuổi và Cao Văn Hay 37 tuổi.
Cả ba đều trú tại huyện Long Thành để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Lực lượng công an đã thu giữ tổng khối lượng ma túy của nhóm này là 200 gram.
Trong quá trình điều tra, Cao Văn Hay đã đến đầu thú về hành vi tàng trữ ma túy, thu giữ một gói ni lông chứa ma túy đá của Huỳnh Quốc Hùng gửi Hay.
Một đường dây đưa người qua lại giữa Việt Nam và Campuchia trái phép có sự câu kết của các đối tượng người Việt Nam và Campuchia với nhiều thủ đoạn tinh vi.
Vừa bị công an tỉnh An Giang triệt phá bắt giữ hai đối tượng để điều tra về tội.
Tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Văn Sàng và Tô Văn Tây cùng chú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Vào khoảng 13 h 40 phút ngày 1 tháng 1 năm 2024, tổ công tác phòng an ninh điều tra phối hợp với phòng quản lý xuất nhập cảnh công an tỉnh và công an huyện An Phú đang trên đường tuần tra.
Khi đến khu vực chùa Cây Cóc thuộc xã Khánh An, huyện An Phú thì phát hiện bắt quả tang Nguyễn Văn Sàng và Tô Văn Tây.
Đang tổ chức đưa một người phụ nữ chú tỉnh Kiên Giang sang Campuchia trái phép.
Sau khi biết Sàng và Tây bị bắt, ngày 3 tháng 1, đối tượng Đặng Văn Trường, trú tại xã Khánh An, huyện An Phú, đã đến cơ quan công an xin đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội.
Thấy nhân viên của cửa hàng F88 quận 12 tp Hcm không chú ý, người phụ nữ bất ngờ rút dao uy hiếp nhằm cướp tiền, thế nhưng bất thành.
Công an quận 12 tp hcm đang lập hồ sơ.
Lấy lời khai của Bùi Thị Thanh Trúc, 36 tuổi, trú tại quận 8 để điều tra.
Thông tin ban đầu vào khoảng 9 h 50 phút ngày 9 tháng 1, Trúc điều khiển xe máy đến cửa hàng F88 trên đường Phan Văn Hớn, phường Tân Thới Nhất, quận 12, tp Hcm.
Sau khi quan sát thấy nữ nhân viên của cửa hàng F88 không chú ý, Trúc bất ngờ rút dao dí vào cổ nữ nhân viên cửa hàng giao dịch, nghi nhằm cướp tiền.
Lúc này một nữ nhân viên khác của cửa hàng hốt hoảng.
Chạy ra bên ngoài hô hoán, người dân xung quanh hỗ trợ ập vào bên trong khống chế người phụ nữ.
Hiện công an đang lấy lời khai người phụ nữ và những người có liên quan để điều tra làm rõ.
Ngày hôm nay, Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh đang khám nghiệm hiện trường điều tra vụ cháy nhà dân trên địa bàn phường Hiệp Thành khiến cho một người tử vong.
Trước đó vào lúc 2 giờ 26 phút cùng ngày, nhà dân tại số 551 trên 2.
263/44 đường Lê Văn Khương, phường Hiệp Thành bất ngờ xảy ra hỏa hoạn.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận 12 lập tức điều động lực lượng đến hiện trường triển khai dập tắt đám cháy vào lúc 3 giờ 11 phút cùng ngày.
Tuy nhiên, vụ cháy đã khiến cho người đàn ông 32 tuổi trong nhà tử vong.
Diện tích cháy khoảng 80 m hai, một số vật dụng sinh hoạt trong gia đình bị thiêu rụi.
Bước đầu xác định thời điểm xảy ra cháy trong căn nhà có 4 người.
Trong đó hai người lớn và một trẻ nhỏ thoát nạn qua ban công nhà kế bên ra ngoài an toàn.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Thọ vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với Vũ Ngọc Hoàng.
Trú tại khu 5 xã Phúc Lai, huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ về hành vi cố ý gây thương tích.
Đây là đối tượng đã có hành vi điều khiển xe ô tô cẩu tự hành biển kiểm soát 19C.
Chèn ép và gây thương tích cho người tham gia giao thông.
Ngày 4 tháng 1, qua thông tin trên mạng xã hội phản ánh về việc trên khu vực cầu Ngọc Tháp thuộc thị xã Phú Thọ.
Có xe ô tô tải có gắn cẩu tự hành chèn ép phương tiện, gây tai nạn cho người tham gia giao thông.
Vụ việc lan truyền trên không gian mạng gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Người dân lên án hành vi coi thường pháp luật, tính mạng của người tham gia giao thông.
Chỉ sau chưa đầy một giờ đồng hồ, cơ quan công an đã xác định và triệu tập người điều khiển chiếc xe ô tô tải gắn cẩu tự hành trên.
Là Vũ Ngọc Hoàng, trú tại khu 5, xã Phúc Lai, huyện Đoan Hùng, đến công an thị xã Phú Thọ làm việc.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận.
Xe chị cách đầu xe khoảng 4 đến 5 mét.
Em bóp ba bốn hồi còi thì không thấy các chị đi vào bên phần làn xe máy của các chị.
Thì em có.
Vượt lên phía trước.
Em vượt lên phía trước thì vượt qua bánh xe sau đến gần sát phần đuôi thì em có đánh lái sang bên phải.
Sau đó thì em phát hiện ra như thế nào?
Sau đó em phát hiện hai chị ngã xuống.
Thì em nghĩ là hai chị, em có nhìn thấy hai chị ngã xuống qua gương chiếu hậu bên phải thì.
Em nghĩ là các chị va chạm nhẹ thì em vẫn tiếp tục lái xe đi sang bên Hiền Quan để bốc cốt pha về.
Qua hành vi này em cảm thấy.
Nó có nguy hiểm đến tính mạng con người.
Em muốn nhắc nhở mọi người là phải giữ được bình tĩnh trong khi tham gia giao thông.
Xét thấy hành vi của đối tượng gây nguy hiểm cho xã hội cần xử lý kiên quyết để thể hiện sự nghiêm minh của pháp luật.
Đồng thời răn đe, phòng ngừa các hành vi vi phạm pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Các cơ quan tiến hành tố tụng đã thống nhất hình thức xử lý đối với lái xe Vũ Ngọc Hoàng.
Xét về hành vi, chúng tôi xác định.
Hành vi này là rất nguy hiểm bởi vì anh lái xe này là điều khiển phương tiện mang nguồn nguy hiểm cao độ mà anh lấy tạt xe vào gây ở chị.
Vì hai cái người điều khiển cái phương tiện là xe máy, cái việc ngã xe này sẽ rất nguy hiểm, có thể là ảnh hưởng đến tính mạng của cái người điều khiển xe máy.
Do vậy, xác định tính chất sự việc là rất nghiêm trọng.
Do vậy là lực lượng công an thị xã Phú Thọ đã nhận được ý kiến chỉ đạo trực tiếp của đồng chí giám đốc công an tỉnh.
Chúng tôi đã phối hợp với các đơn vị chức năng của công an tỉnh.
Rà soát và ngay sau trong đêm cũng làm rõ được cái đối tượng là trực tiếp cái lái xe tải.
Tiến hành đấu tranh đối tượng thì bước đầu đã xác định được cái hành vi.
Qua vụ việc trên, cơ quan công an khuyến cáo người tham gia giao thông cần tuân thủ nghiêm các quy định của pháp luật.
Các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông không chỉ bị xử lý hành chính mà có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Thưa quý vị, vào chiều tối qua, tiếp tục phần tranh luận tại phiên tòa xét xử 38 bị cáo trong vụ Việt Á.
Đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên tòa đã tham gia đối đáp với các quan điểm gỡ tội của các luật sư bào chữa.
Công tố viên khẳng định hành vi của các bị cáo trong vụ án này là một chuỗi sai phạm có tổ chức.
Có sự phân công bàn bạc và thực hiện một cách thống nhất tại các địa phương.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, hành vi của các bị cáo trong vụ án là một chuỗi sai phạm.
Từ việc phối hợp thực hiện đề tài nghiên cứu chế tạo test xét nghiệm trái pháp luật.
Đến việc cấp phép giúp Việt Á sản xuất, bán thương mại test xét nghiệm ra thị trường.
Thu lời bất chính, vi phạm trong đấu thầu và sai phạm trong quá trình mua bán test xét nghiệm.
Các bị cáo đã thực hiện hành vi phạm tội một cách có tổ chức, có bàn bạc.
Thống nhất phân công công việc giữa các bị cáo trong từng khâu.
Đối với ý kiến của một số luật sư cho rằng Viện Kiểm sát đã không đánh giá ghi nhận những đóng góp của Việt Á trong phòng chống dịch.
Đại diện Viện Kiểm sát khẳng định tiền kinh doanh test xét nghiệm mà Việt Á thu được là nguồn tiền bất chính.
Việt đã dùng nguồn tiền này để đưa hối lộ và chi phần trăm hoa hồng cho các cá nhân tổ chức.
Đó là tiền của nhà nước, của nhân dân.
Công ty Việt Á mặc dù sản xuất test xét nghiệm nhưng đã lợi dụng việc phòng chống dịch để thu lời bất hợp pháp.
Nên không thể tính là có công trong phòng chống dịch.
Nói lời sau cùng tại phiên tòa, nhiều bị cáo đã cảm ơn hội đồng xét xử.
Đại diện Viện Kiểm sát đã dành thời gian cho bị cáo được trình bày, công tâm lắng nghe.
Và ghi nhận những tình tiết giảm nhẹ của các bị cáo.
Các bị cáo bày tỏ sự ăn năn hối hận, nhận thức được sai phạm và mong được hưởng khoan hồng của pháp luật.
Hà Tiến Dũng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã và Trịnh Xuân Nam, nguyên cán bộ địa chính xã Vĩnh An, huyện Vĩnh Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Vừa bị khởi tố bắt tạm giam về hành vi vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Năm 2019, lợi dụng chức năng nhiệm vụ là Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã và cán bộ địa chính xã Vĩnh An, huyện Vĩnh Lộc.
Thành viên Hội đồng bồi thường hỗ trợ giải phóng mặt bằng thực hiện dự án đường cao tốc Bắc Nam phía Đông.
Đoạn qua địa bàn huyện Vĩnh Lộc, tỉnh Thanh Hóa, Hà Tiến Dũng và Trịnh Xuân Nam đã lập và ký xác nhận hồ sơ nguồn gốc.
Đối với gần 12 m hai đất nông nghiệp do Ủy ban nhân dân xã Vĩnh An quản lý và giao cho 20 hộ dân thuê thầu.
Để sản xuất nông nghiệp thành đất cơ bản, lâu dài cho hộ gia đình cá nhân để lấy tiền bồi thường, hỗ trợ giải phóng mặt bằng.
Chi sử dụng xây dựng các công trình cho xã, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước hơn 1,2 tỷ đồng.
Tại tỉnh Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn vừa ra quyết định khởi tố và thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Đối với Doãn Trọng Nghĩa, 34 tuổi, trú tại thành phố Hải Phòng để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo kết quả điều tra.
Ban đầu từ khoảng đầu năm 2023 đến nay, Doãn Trọng Nghĩa cùng Tô Hồng Ngọc, 23 tuổi, trú tại thành phố Hải Phòng.
Đã sử dụng mạng xã hội Facebook để đăng bài với nội dung cho vay tiền góp kèm số điện thoại để liên hệ.
Số tiền các đối tượng cho vay giao động từ 5 đến 50 triệu đồng, cùng lãi suất từ 219% đến 365% một năm, cao gấp từ 11 đến 18 lần so với mức lãi suất quy định.
Khi người vay không có khả năng trả tiền góp hàng ngày thì họ sẽ đáo hạn, tức là tiếp tục vay thêm để cấn trừ số tiền.
Số ngày tiền góp chưa đóng. Vì vậy, số tiền vay ngày một tăng.
Với thủ đoạn trên thì Doãn Trọng Nghĩa cùng với đồng bọn đã cho hơn 20 người vay số tiền hơn 1 tỷ đồng và thu lời bất chính gần 500 triệu đồng.
Chín đối tượng đang có hành vi đánh bạc sát phạt nhau bằng tiền dưới hình thức cá độ dựa vào kết quả trò chơi điện tử đế chế.
Vừa bị công an thị xã Mỹ Hào phối hợp với công an phường Bần Yên Nhân, tỉnh Hưng Yên bắt quả tang.
Chín đối tượng đều trú tại tỉnh Hưng Yên.
Lực lượng công an thu giữ tại chỗ số tiền 12 triệu đồng cùng một số vật chứng có liên quan.
Sau khi tiến hành điều tra xác minh, cơ quan điều tra đã ra quyết định tạm giữ 9 đối tượng về hành vi đánh bạc.
Đồng thời tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, cuối năm là thời điểm mà tình hình an ninh trật tự luôn diễn biến phức tạp.
Nhất là tội phạm trộm cắp tài sản, cướp giật đường phố với tính chất và mức độ liều lĩnh manh động.
Cơ quan công an cảnh báo người dân cần phải hết sức nâng cao cảnh giác.
Đây là ba đối tượng Trịnh Hữu Công, Trần Văn Trăng Sáng và Phạm Văn Thủy.
Vừa bị công an phường Tân Phong, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Khoảng 3 giờ sáng ngày 18 tháng 12 năm ngoái, ba đối tượng này đột nhập vào nhà anh Nguyễn Đăng Thao.
Ở khu phố 11 phường Tân Phong lấy trộm hơn 200 kg dây cáp điện bằng kim loại đồng.
Tổng trị giá hơn 100 triệu đồng.
Sau khi lấy được tài sản, các đối tượng đưa về phòng trọ cất giấu.
Qua công tác điều tra truy xét nhanh, công an phường Tân Phong đã bắt giữ được cả ba đối tượng.
Chỉ sau hơn một giờ nhận được tin báo.

Theo điều tra ban đầu, cả ba đối tượng này đều nghiện ma túy, không có việc làm ổn định, thuê phòng trọ trên địa bàn phường Tân Phong và phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa để hoạt động.
Ban ngày, các đối tượng thường tá túc tại các phòng trọ để tụ tập ăn nhậu, sử dụng ma túy.
Ban đêm giả bộ đi nhặt ve chai.
Nhưng thực chất là rình mò những nhà dân sơ hở có tài sản giá trị.
Sử dụng kim cộng lực phá khóa rồi đột nhập vào bên trong để trộm cắp tài sản.
Với cái thủ đoạn là trộm đột nhập và lợi dụng cái sơ hở mất cảnh giác của người dân.
Trong việc bảo quản tài sản, đối với cái thời điểm là hiện tại là.
Tết Nguyên Đán cận kề thì các đối tượng thực hiện trộm rất là manh động.
Và cũng như là rà soát, lùng sục để mà trộm.
Cho nên là cũng có nhắn gửi với lại quần chúng nhân dân là phải tăng cường bảo vệ tài sản.
Đề cao cảnh giác đối với cái tài sản của mình để tránh xảy ra mất cắp trong thời gian Tết Nguyên đán cận kề.
Thời điểm cuối năm, tội phạm cướp giật, trộm cắp tài sản diễn biến phức tạp.
Và có dấu hiệu gia tăng.
Ngoài lực lượng chức năng tăng cường tuần tra kiểm soát, Công an tỉnh Đồng Nai đưa ra khuyến cáo.
Người dân cần đặc biệt cảnh giác, tự bảo vệ tài sản của mình và tích cực tố giác tội phạm.
Tết Nguyên đán Giáp Thìn gần kề, lực lượng công an tiếp tục thực hiện quyết liệt cao điểm tấn công.
Trấn áp tội phạm nhằm bảo đảm an ninh an toàn, phục vụ nhân dân vui xuân đón Tết.
Công an huyện Sóc Sơn, Hà Nội đang tạm giữ các đối tượng cùng trú tại thành phố Phổ Yên.
Tỉnh Thái Nguyên để làm rõ hành vi gây dối trật tự công cộng.
Nhóm thanh thiếu niên từ tỉnh Thái Nguyên đã hẹn sang huyện Sóc Sơn, Hà Nội đi chơi Tết Dương lịch.
Cả nhóm gồm 16 người đi trên 8 chiếc xe máy, di chuyển và nhập hội với nhau tại khu vực đền Gióng, huyện Sóc Sơn.
Tại đây cả nhóm cầm theo nhiều dao tự chế và thống nhất trên đường về gặp những ai gạ đánh nhau.
Cầm hung khí hay là nhìn đều thấy ngứa mắt khó chịu là đuổi đánh.
Các đối tượng tháo biển kiểm soát xe máy để không bị phát hiện sau khi gây án.
Sau đó cho rằng xe máy của nhóm anh Bùi Văn Quang đi ngược chiều, nháy đèn chói mắt.
Lập tức đám thanh thiếu niên đã quay đầu xe đuổi rồi tấn công khiến anh Quang bị thương.
Nhận tin báo, công an huyện Sóc Sơn đã làm rõ, triệu tập các đối tượng, thu giữ hai dao.
Gồm một dao bấm, một thanh kiếm tự chế dài khoảng 50 cm.
Bùi Văn Trí, thủ phạm gây ra vụ chém người trọng thương vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng phát hiện và bắt khẩn cấp.
Vào đêm ngày 29 tháng 12 năm 2023, Công an quận Liên Chiểu nhận được tin trình báo của một người dân.
Về việc chồng mình bị một thanh niên chém đứt lìa bàn tay.
Khẩn trương vào cuộc, đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Chiểu đã xác minh.
Và nhận định thủ phạm chính là Bùi Văn Trí.
Ngày 9 tháng 1, các trinh sát đã bắt khẩn cấp Trí khi đang lẩn trốn.
Tại quê Quảng Nam.
Chiều qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh tổ chức họp báo thông tin vụ.
Bắt Nguyễn Thanh Tâm, sinh năm 1997, trú tại huyện Củ Chi, là nghi phạm sát hại nhân viên.
Quán cà phê ở huyện Hóc Môn.
Cơ quan công an đã tống đạt quyết định bắt khẩn cấp đối tượng về hành vi giết người.
Và cướp tài sản.
Trung tá Nguyễn Thành Hưng, trưởng phòng cảnh sát hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Lúc 11 h 30 ngày 6 tháng 1.
Công an huyện Hóc Môn nhận được tin báo về việc xảy ra vụ án giết người, cướp tài sản.
Xảy ra tại xã Xuân Thới Sơn, huyện Hóc Môn.
Nạn nhân là phụ nữ sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú Hiệp Thành, Hiệp Đức.
Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang. Tài sản bị chiếm đoạt gồm một xe máy.
Đến sáng ngày 9 tháng 1, ban chuyên án đã bắt giữ được đối tượng gây án là Nguyễn Thanh Tâm.
Và đã di lý về cơ quan cảnh sát điều tra, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh để tiếp tục điều tra. Được nhân dân, quần chúng nhân dân hỗ trợ 5 máy xúc cỡ lớn để mở đường rừng. Sau đó lực lượng trinh sát và quần chúng nhân dân đi theo máy xúc tạo thành 5 mũi bao vây vào trong khu rừng.
để tiếp tục điều tra
Lãnh đạo Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Tâm vốn đang bị huyện Đức Hòa truy tìm liên quan vụ án lạm dụng chiếm đoạt tài sản.
Quá trình trốn tránh vụ việc này, Tâm tiếp tục lên kế hoạch cướp tài sản.
Ngày 6 tháng 1, Tâm đến tiệm hớt tóc.
Ở huyện Hóc Môn nhưng thấy đông người, quán không có tài sản nên đổi sang quán cà phê của nạn nhân.
Tại đây, Tâm ra tay sát hại cướp 2 triệu đồng và xe SH tẩu thoát.
Quá trình trốn chạy là chúng tôi bao vây hàng nghìn cán bộ chiến sĩ của cả công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Và công an Long An bao vây hiện trường khu rừng 50 hecta này, chúng tôi bao vây.
Mấy chục mét chúng tôi lại có một chốt, cho nên dẫn đến đối tượng không có cơ hội bỏ trốn.

Chúng tôi xác định rồi là ban giám đốc và trực.
Tiếp là đồng chí giám đốc và đồng chí thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra yêu cầu chúng tôi phải bắt bằng được đối tượng.
Mới được rút quân ra khỏi bao vây, còn không phải yêu cầu kể cả đêm 24/24 là phải bao vây đối tượng.
Có thể kéo dài hàng tháng cũng phải triển khai.
Nên là chúng tôi động viên cán bộ chiến sĩ tiếp tục cố gắng nhanh chóng bắt bằng được đối tượng.
Thưa quý vị, tại tỉnh Đắk Lắk.
Ba đối tượng vừa bị công an huyện Ea Ca tạm giữ về hành vi tàng trữ buôn bán pháo nổ, ma túy và tàng trữ súng thể thao tự chế.
Trước đó, tổ công tác đã bắt quả tang đối tượng Lê Thành Trung đang có hành vi sử dụng xe mô tô vận chuyển pháo nổ trái phép.
Trung khai nhận đây là pháo hoa nổ mua của Lê Thanh Long.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Long, cơ quan công an thu giữ 11 gói ma túy đá và một khẩu súng thể thao tự chế.
Sáu viên đạn cùng một số vật dụng dùng để sử dụng ma túy.
Đối tượng Lê Thanh Long khai nhận hai gói ma túy đá và khẩu súng thể thao tự chế, 6 viên đạn và một số vật dụng là của đối tượng Lê Trung Thành.
Lê Hữu Lam đã bị lực lượng chức năng tỉnh Hà Tĩnh phát hiện và bắt giữ khi đang vận chuyển đạn và pháo hoa từ Lào về Việt Nam.
Vào khoảng 20 h ngày 8 tháng 1 tại địa phận thôn Hà Trai, xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn.
Lực lượng chức năng tỉnh Hà Tĩnh tiến hành bắt giữ xe khách biển kiểm soát Lào 3838 nhà xe Bình Lam nhập cảnh từ Lào về Việt Nam do Lê Hữu Lam.
Trú tại xã Quang Diệm, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh điều khiển.
Qua kiểm tra phát hiện trong khoang tự chế của xe này có chứa 500 viên đạn samlet cùng 32 hộp pháo hoa loại 9 quả và 29 hộp pháo hoa loại 36 quả.
Trọng lượng khoảng 95 kg.
Bước đầu Lê Hữu Lam khai 500 viên đạn samlet vận chuyển thuê cho một người đàn ông Lào từ bến xe Viêng Chăn về thị xã Hồng Lĩnh.
Còn 95 kg pháo Lam mua từ Viêng Chăn đưa về Việt Nam để sử dụng.
Đã xác định nguyên nhân vụ xe tải lao vào một.
Làm tóc khiến 4 người thương vong.
Tai nạn xảy ra vào đầu giờ chiều ngày 7 tháng 1 vừa qua.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Nguyên nhân sơ bộ là do người điều khiển xe máy không làm chủ được tay lái, tự ngã đâm sang phần đường của xe ô tô.
Để tránh va chạm thì xe ô tô đã phải đánh lái sang phải dẫn đến đâm vào quán làm tóc bên đường.
Ngoài người lái xe máy tử vong tại chỗ thì vụ tai nạn còn khiến ba người bị thương.
Các phương tiện và nhà dân bên đường bị hư hỏng.
Qua kiểm tra, tài xế xe ô tô không có nồng độ cồn và âm tính với chất ma túy. Thưa quý vị, thời gian gần đây tại Việt Nam do bị đấu tranh mạnh nên hoạt động của Hội Thánh Đức Chúa Trời hay còn gọi là
Đức Chúa Trời Mẹ, Hội Thánh Đức Chúa Trời làm chứng cho Chúa Giêsu đã được kiềm chế, nhiều người đã tự nguyện bỏ sinh hoạt đạo. Tại địa bàn tỉnh Yên Bái, mặc dù hoạt động của Hội Thánh Đức Chúa Trời không diễn ra phổ biến, nhưng một số đối tượng vẫn lén lút hoạt động và tìm mọi cách để dụ dỗ, lôi kéo người dân tham gia. Do đó, người dân cần hết sức cảnh giác, kịp thời thông báo cho cơ quan chức năng khi phát hiện hoạt động của các đối tượng này.
Đây là hình ảnh được ghi lại tại nhà một hộ dân ở tổ 12 phường Yên Ninh, thành phố Yên Bái.
Các đối tượng tự nhận mình là người của Hội Thánh của Đức Chúa Trời đến tuyên truyền vận động người dân tham gia hội thánh.
Không chỉ tận dụng khả năng diễn thuyết, các đối tượng này còn sử dụng những tranh ảnh, video clip và tài liệu.
Do chính mình tự biên soạn và sưu tầm để tăng khả năng dụ dỗ lôi kéo người dân tham gia vào các hoạt động của tổ chức. Cái buổi đầu thì chưa có vấn đề gì đâu, những buổi sau nó mới tăng dần lên. Bây giờ đưa ra những cái vấn đề xung quanh xã hội nhé, về thực trạng xã hội của mình nhé, là như thế như thế, và người ta đều gán đấy là quỷ sa tăng. Lúc nào cũng dụ dẫn rất là ngọt ngào để đưa các bác vào làm những điều xấu. Thế bây giờ các bác muốn tránh cái đó.
Tin theo Chúa. Đấy, họ dẫn dắt mình như thế. Thông tin từ lực lượng an ninh công an tỉnh Yên Bái, đến thời điểm hiện tại, trên địa bàn.
Mặc dù không có các đối tượng cốt cán của tổ chức Hội Thánh của Đức Chúa Trời hoạt động và cư trú.
Tuy nhiên, vẫn có các đối tượng thành viên của tổ chức này lén lút hoạt động.
Hội Thánh của Đức Chúa Trời Mẹ là tổ chức tà đạo, hoạt động trái pháp luật.
Tiềm ẩn nhiều phức tạp, tiêu cực, trái với truyền thống phong tục của người Việt Nam.
Qua công tác điều tra xử lý một số vụ việc.
Cho thấy ngoài hoạt động tuyên truyền, các đối tượng còn có một số hành vi vi phạm pháp luật như lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua đây thì mọi người dân lên cảnh giác, không tin, không nghe theo mọi giọng điệu tuyên truyền.
Nếu phát hiện các hoạt động của Hội Thánh Đức Chúa Trời Mẹ.
Thì đề nghị mọi người dân kịp thời cung cấp thông tin cho các cơ quan chức năng và lực lượng công an để kịp thời xử lý.
6 tháng đầu năm 2023, lực lượng công an cả nước phát hiện xử lý 12 vụ.
tám mươi năm đối tượng hoạt động sinh
Hoạt theo hội thánh của Đức Chúa Trời Mẹ, gây mất an ninh trật tự.
Hầu hết các đối tượng này đều bị các đối tượng cốt cán của tổ chức Hội Thánh của Đức Chúa Trời dụ dỗ mua chuộc.
Để tiến hành tuyên truyền lôi kéo người dân tham gia tổ chức.

Mỗi tháng anh phải bỏ ra 10% thu nhập, chưa kể là những cái đợt quyên góp này khác.
Việt Nam luôn tôn trọng tự do tín ngưỡng, tự do tôn giáo và tạo điều kiện thuận lợi cho những tổ chức tôn giáo được cấp phép hoạt động theo đúng quy định của pháp luật.
Tuy nhiên, cũng kiên quyết đấu tranh với những hành vi núp bóng tôn giáo để làm ảnh hưởng đến trật tự xã hội, đi ngược lại thuần phong mỹ tục truyền thống.
Do đó, người dân cần tỉnh táo trước những luận điệu tuyên truyền của tổ chức Hội Thánh của Đức Chúa Trời, không để các đối tượng dụ dỗ lôi kéo thực hiện các hoạt động gây mất an ninh trật tự.